Nỗ lực thực hiện mục tiêu đẩy lùi dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ tiến hành xét nghiệm cho 100% người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn thành phố.
Huy động các lực lượng xét nghiệm thần tốc, quét nhiều vòng để giúp bóc tách rất nhanh các ca F0 ra khỏi cộng đồng.
Từng bước thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh, trong khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 6 tháng 9 năm 2021 đến ngày 12 tháng 9 năm 2021, xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc.
Tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao, lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Hướng dẫn người dân tự lấy mẫu và có sự giám sát của nhân viên y tế, áp dụng các phương pháp xét nghiệm RT, PCR hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp. Tăng cường các điểm lấy mẫu di động tại các xã, phường, thị trấn.
sau ngày mười hai tháng chín năm hai nghìn hai mươi một tiếp tục lấy mẫu để giám sát đánh giá nguy cơ